Lãnh đạo Cục Thuế Hà Nội cho biết vẫn còn tình trạng cán bộ thuế chưa thực hiện nghiêm túc việc quản lý thuế đối với các hộ kinh doanh.
Vì vậy, thời gian tới, cơ quan thuế Hà Nội cần phải làm quyết liệt việc quản lý thuế với khu vực này.
Trong năm 2019, cơ quan thuế đã xây dựng, giao các chỉ tiêu kế hoạch đối với các phòng, các tri cục thuế.
Triển khai quyết liệt các nhóm giải pháp nhằm quản lý chặt chẽ các đối tượng nộp thuế.
Thực hiện có hiệu quả công tác thu hồi nợ và cưỡng chế nợ thuế, đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra chống thất thu ngân sách.
Ngoài việc thanh tra kiểm tra đối với các doanh nghiệp, Cục Thuế Hà Nội cũng đã tăng cường quản lý thuế đối với hộ gia đình, cá nhân nộp thuế theo phương thức khoán.
Bảo đảm mức thuế khoán bình quân sát với thực tế, có tham khảo hội đồng tư vấn thuế xã phường để tính đúng tính đủ các khoản thu phát sinh theo quy định.
Ngoài ra, Cục Thuế Hà Nội cũng sẽ tăng cường công tác quản lý thuế đối với các doanh nghiệp có giao dịch liên kết, doanh nghiệp FDI.